Tấm bằng khen, bằng sáng chế, cúp cờ mà người nông dân này có được sau nhiều năm mày mò nghiên cứu là những bằng chứng xác thực, công nhận những sáng chế của ông đã đem lại hiệu quả thiết thực và làm lợi hàng tỷ đồng cho người nông dân địa phương mỗi năm.
Cái sáng chế này đang được ứng dụng rất tốt, rộng rãi ở trên địa bàn của huyện Nam Sách, đặc biệt là xã Nam Trung là cái xã mà có cái nghề là chế biến.
Hành tỏi để xuất khẩu rất lớn. Cái máy này ấy, thì nó đã giảm cái sức lao động thủ công và nó năng suất lao động được nâng lên.
Ông Nguyễn Văn Sành không phải là kỹ sư, tiến sĩ, nhà khoa học, thậm chí mới chỉ học hết lớp 4, nhưng những sáng chế của ông được áp dụng vào thực tế đã giúp tiết kiệm chi phí sản xuất và thời gian lao động, đem lại lợi ích hàng tỷ đồng mỗi năm cho người dân địa phương.
Tuy nhiên, điều đáng buồn là cho đến nay.
Những sáng chế của ông Sành đều chưa được đăng ký bảo hộ độc quyền. Đây cũng chính là vấn đề mà ông Nguyễn Văn Sành mong muốn nhận được sự hỗ trợ, quan tâm của ngành nông nghiệp tỉnh, chính quyền địa phương, bởi theo ông chi phí đăng ký sản phẩm bảo hộ rất tốn kém.